Chuyển sang phần tin quốc tế, các nhà lãnh đạo Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO dự kiến sẽ ký kết các kế hoạch phòng thủ và răn đe mới trước các cuộc tấn công tiềm tàng tại hội nghị thượng đỉnh của họ tại Vilnius, Litva diễn ra từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 7 tới.
Theo Đô đốc Rob Bauer, Chủ tịch Ủy ban Quân sự NATO, các thành viên NATO sẽ thông qua 3 kế hoạch khu vực, trong đó giải thích mỗi quốc gia phải làm gì dựa trên địa lý các khu vực đó để ngăn chặn và bảo vệ trong tất cả các lĩnh vực không gian mạng, trên bộ, trên biển và trên không.
Sau khi các kế hoạch được thống nhất, các thành viên NATO và các nhân viên quân sự của liên minh sẽ biến các kế hoạch thành hiện thực thông qua những cuộc tập trận và đầu tư nguồn lực.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg thông báo tại hội nghị thượng đỉnh.
Good afternoon, the Secretary General. Trong tháng 7 này, các thành viên NATO cũng được cho là sẽ đồng ý với cam kết đầu tư quốc phòng mới với 2% GDP, không phải là mức trần mà liên minh cố gắng đạt được, mà đây là mức tối thiểu phải đầu tư vào quốc phòng của mình. We are also working to establish a new NATO-Ukraine Council, where Ukraine will be equal to NATO ally.